Quý vị thân mến, miền Bắc đang trong những ngày giao mùa, mức nhiệt trong ngày có sự chênh lệch rõ nét.
Rõ nét từ 21 cho đến 29 độ C. Vào sáng sớm về đêm thì cảm giác lạnh, trong ngày thì lại nắng nhiều.
Và nếu như ai yêu thích kiểu thời tiết ấm áp như thế này thì chúng ta hãy tận hưởng nốt ngày hôm nay.
Bởi sang ngày mai, Bắc Bộ sẽ đón một đợt không khí lạnh mới về.
Và khác với Bắc Bộ thì có một ngày nắng ráo.
Hôm nay áp thấp nhiệt đới sẽ gây mưa lớn từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận, Tây Nguyên và cả khu vực Đông Nam Bộ.
Từ ngày hôm nay thì mưa có xu hướng là dồn dập hơn ở những khu vực này.
Kèm theo những cảnh báo về nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng thấp ven sông và đô thị.
Người dân ở những khu vực này cần chú ý theo dõi các bản tin thời tiết và thông báo tại địa phương.
Để có phương án lao động sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Vâng ạ, đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin cập nhật vào lúc 6 giờ sáng.